Bản tin mở đầu bằng thông tin cập nhật về vụ cháy lớn xảy ra vào chiều ngày hôm qua tại công ty trách nhiệm hữu hạn Wifeeder International Đài Loan, Trung Quốc.
Tại khu công nghiệp Mỹ Phước 2 thuộc phường Mỹ Phước, thị xã Bến Cát của tỉnh Bình Dương.
Đây là công ty chuyên sản xuất sản phẩm từ gỗ, tre nứa, rơm rạ và vật liệu để tết bện nên khi xảy ra ngọn lửa thì rất khó được dập tắt.
Thông tin cập nhật đến 23 giờ đêm ngày hôm qua, sau hơn 6 tiếng đồng hồ chữa cháy, ngọn lửa cơ bản được khống chế nhưng không loại trừ nguy cơ có thể bùng phát trở lại.
Trước đó khoảng 16 giờ chiều ngày hôm qua, nhiều công nhân đang làm việc thì ngửi thấy mùi khói phía kho hàng nên đi kiểm tra.
Sau khi phát hiện có đám cháy, các công nhân đã chữa cháy tại chỗ.
Nhưng do kho hàng đều chứa các sản phẩm dễ cháy nên ngọn lửa ngày càng lớn, cột khói bốc cao.
Sau đó ngọn lửa bốc cháy dữ dội khiến toàn bộ công nhân trong công ty tháo chạy.
Và báo cho cơ quan chức năng. Lực lượng phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương đã huy động hàng chục xe cứu hỏa, hàng trăm cán bộ chiến sĩ đến hiện trường nhằm khống chế ngọn lửa.
Ghi nhận ban đầu tại hiện trường, diện tích đám cháy ước tính khoảng hàng ngàn mét vuông.
Đến thời điểm hiện tại thì vẫn chưa có con số thống kê về mức độ thiệt hại của vụ cháy này.
Vì thiếu tiền nên đã tìm cách đột nhập nhà dân sát hại nạn nhân để cướp 13 triệu đồng mua vàng cưới vợ.
Bùi Thanh Tân, tức Ròm, 27 tuổi, trú tại xã Bình An, huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An khởi tố về hành vi giết người cướp tài sản.
Người dân phát hiện bà Nga, 44 tuổi, chủ tiệm thức ăn gia súc tử vong tại nhà riêng vào ngày 19 tháng 4. Trên thi thể có dấu vết cho thấy có khả năng bị siết cổ.
Qua rà soát, lực lượng công an đã mời Tân về làm việc.
Theo lời khai của nghi can, ngày 19 tháng 4, Tân đột nhập vào nhà bà Nga, bị phát hiện nên Tân đã khống chế dùng tay siết cổ cho đến khi nạn nhân bất động rồi lấy đi gần 13 triệu đồng.
Tại Vĩnh Long, một đối tượng có 5 tiền án về tội trộm cắp tài sản chưa được xóa án tích lại ngựa quen đường cũ, đó là Trần Văn Vẹn, 30 tuổi, trú tại xã Tân Lược, huyện Bình Tân.
Đối tượng vừa bị công an huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long bắt giữ vào ngày hôm qua.
Khoảng 1 giờ sáng, Vẹn đi bộ theo tuyến đường.
Tại xã Tân Lược, huyện Bình Tân để tìm lấy tài sản.
Khi đến nhà bà Lê Thị Năm, 66 tuổi, thấy đèn còn sáng và cửa nhà không khóa nên Vẹn đã lẻn vào lấy trộm một chiếc lắc vàng và hai điện thoại di động.
Vẹn định tiếp tục lấy các đồ vật giá trị khác thì bị phát hiện nhưng đã nhanh chóng tẩu thoát.
Đến khoảng 7 giờ sáng cùng ngày, Vẹn chở vợ đến một tiệm vàng để bán tài sản vừa trộm được thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Vẹn đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Thưa quý vị và các bạn, địa bàn Nghệ An, Hà Tĩnh được xem là điểm nóng về các vụ ma túy khủng. Chỉ trong vòng chưa đầy một tuần lễ, lực lượng công an đã phá liên tiếp hai vụ án, thu giữ gần 1,5 tấn ma túy đá, gây chấn động dư luận. Trước
Phải kể đến nhiều đường dây ma túy xuyên quốc gia khác mà điểm chung là các đối tượng đều liều lĩnh sử dụng hàng nóng để chống lại các lực lượng chức năng. Vâng, mới đây nhất thì vào rạng sáng ngày hôm qua lại có thêm nhiều tụ điểm mua bán trái phép chất ma túy có sự tham gia của người nước ngoài và sử dụng vũ khí nóng tại tuyến biên giới Việt Lào.
Được công an huyện Tương Dương cùng các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Nghệ An triệt xóa thành công, bắt giữ nhiều đối tượng và thu giữ số lượng lớn vũ khí nóng.
Rạng sáng qua tại khe sốp chính thuộc khu vực giáp ranh giữa xã Nhôn Mai và xã Mai Sơn, huyện Tương Dương, Nghệ An.
Lực lượng chức năng đã phát hiện nhóm đối tượng người nước ngoài tổ chức mua bán ma túy.
Và sử dụng vũ khí nóng. Do địa hình núi hiểm trở nên các đối tượng đã nhanh chóng tẩu thoát vào rừng sâu.
Tại hiện trường thu giữ một khẩu súng AK, 10 viên đạn, một súng tự chế, 50 gam ma túy các loại và nhiều đồ dùng sinh hoạt khác.
Đồng thời, lực lượng chức năng tiếp tục tiến hành bao vây, triệt xóa 5 điểm bán lẻ ma túy, bắt giữ 8 đối tượng, thu giữ 2,35 gam heroin, một súng săn tự chế.
Chương trình tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Thủ tướng Chính phủ vừa có chỉ thị yêu cầu xử lý tình trạng nhũng nhiễu gây phiền hà cho người dân, doanh nghiệp.
Trong đó nêu rõ đích danh các cơ quan nhà nước không được yêu cầu doanh nghiệp và người dân bổ sung hồ sơ tài liệu quá một lần khi giải quyết thủ tục hành chính.
Chỉ thị yêu cầu xử lý nghiêm đối với người đứng đầu cơ quan đơn vị thiếu trách nhiệm để cán bộ, công chức, viên chức thuộc quyền quản lý trực tiếp có hành vi nhũng nhiễu.
Gây phiền hà đối với người dân và doanh nghiệp.
Xử lý ngay người đứng đầu có biểu hiện bao che, dung túng nhân viên dưới quyền có hành vi sai trái.
Chỉ thị cũng yêu cầu các cơ quan nhà nước phải đảm bảo giải quyết dứt điểm kịp thời các kiến nghị, phản ánh, tố cáo của người dân và doanh nghiệp.
Tránh tình trạng giải thích không rõ ràng thay vì giải quyết.
Hiện tình trạng tham nhũng vặt, nhũng nhiễu phiền hà của cán bộ chuyên viên ở các cơ quan quyền lực nhà nước.
Có biểu hiện ở việc bắt người dân doanh nghiệp đi lại nhiều lần, nộp nhiều loại giấy tờ khác nhau.
Để nhìn nhận rõ hơn về công tác xây dựng văn bản quy phạm pháp luật trong thời gian qua.
Trong đó đi sâu phân tích những bất cập tồn tại là nguyên nhân dẫn đến tình trạng còn nhiều quy định pháp luật chưa phù hợp.
Từ đó đề xuất các giải pháp nhằm nâng cao chất lượng các văn bản quy phạm pháp luật.
Đưa nghị quyết chuyên đề về xây dựng pháp luật của Chính phủ sớm đi vào thực tiễn.
Chiều ngày hôm qua, thì Cổng Thông tin Điện tử Chính phủ đã tổ chức tọa đàm trực tuyến với chủ đề Văn bản ban hành phải vì cuộc sống.
Tại buổi tọa đàm, đại diện vụ các vấn đề chung về xây dựng pháp luật Bộ Tư pháp khẳng định.
Thời gian qua, thực hiện luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật, công tác xây dựng và ban hành quy định chi tiết.
Đã có nhiều chuyển biến tích cực rõ nét về tiến độ và chất lượng.
Tuy nhiên, các chuyên gia tham dự cũng thẳng thắn cho rằng bên cạnh những kết quả đạt được.
Vẫn còn xuất hiện nhiều văn bản và đề xuất chính sách gây tranh cãi.
Thậm chí phản ứng từ phía người dân và cộng đồng doanh nghiệp gây rất nhiều lực cản trong cuộc sống.
Nhất là đối với hoạt động của doanh nghiệp. Bà thấy hiện tượng trên nói lên điều gì ạ?
Những nguyên nhân chính dẫn tới hạn chế trong công tác đề xuất soạn thảo văn bản quy phạm pháp luật cũng đã được tập trung phân tích.
Cùng với đó là những kiến nghị, đề xuất từ phía các chuyên gia, nhà quản lý nhằm đảm bảo tiến độ.
Và nâng cao chất lượng công tác xây dựng ban hành các văn bản quy phạm pháp luật trong thời gian tới.
Trong đó nhấn mạnh tới sự giám sát độc lập từ phía người dân, doanh nghiệp và các tổ chức xã hội.
Một vấn đề cũng đang nhận được sự quan tâm của dư luận, đặc biệt là người lao động, đó là các phương án tăng tuổi nghỉ hưu.
Dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi vừa được công bố, hiện đang đề xuất hai phương án tăng tuổi nghỉ hưu của nam lên đủ 62 và nữ lên đủ 60.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Mục đích của việc đề xuất này nhằm tận dụng tối đa nguồn lực lao động có.
Kinh nghiệm và chất lượng.
Việc tăng tuổi nghỉ hưu cũng thích ứng với xu hướng già hóa dân số và tình hình phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Ngoài ra, đề xuất này còn nhằm bảo đảm cân đối quỹ hưu trí và tử tuất trong dài hạn.
Trong hai phương án được đề xuất, phương án 1 có lộ trình 15 năm sẽ bắt đầu tăng dần tuổi nghỉ hưu ở nam và nữ.
Từ mức 60 tuổi và 55 tuổi, tương ứng từ năm 2021 và đến năm 2035 tuổi.
Nghỉ hưu tương ứng nam và nữ sẽ đạt là 62 tuổi và 60 tuổi.
Phương án 2 có lộ trình 10 năm, việc bắt đầu tăng vẫn từ thời điểm năm 2021 nhưng sẽ kết thúc vào năm 2030.
Ngoài ra, đề xuất cũng nêu đối với những ngành nghề đặc biệt.
Người lao động được quyền nghỉ hưu sớm hoặc muộn hơn 5 tuổi so với tuổi nghỉ hưu chung.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 5 năm 2019 thì các cơ sở khám chữa bệnh công lập thuộc thành phố Hà Nội.
Sẽ điều chỉnh tăng giá dịch vụ y tế đối với người không có thẻ bảo hiểm y tế.
Thông tin này thì khiến rất nhiều người bệnh.
Và cả người nhà của họ băn khoăn lo lắng.
Khi trong tay vẫn chưa có được tấm thẻ vàng cho sức khỏe.
Ghi nhận của phóng viên thời sự tại Bệnh viện Đa khoa huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Ở thời điểm chỉ còn đúng một tuần nữa là đến ngày áp dụng quy định nói trên.
Được chẩn đoán bị cơn đau quặn thận trái.
Bác sĩ chỉ định anh Lê Văn Tính ở thôn Hoàng Xá, huyện Mê Linh, Hà Nội.
Phải đi siêu âm, X quang, xét nghiệm nước tiểu.
Nhưng vì chưa có thẻ bảo hiểm y tế nên mỗi lần đi khám như thế này.
Anh phải bỏ ra toàn bộ chi phí khám chữa bệnh.
Trước thông tin giá khám bệnh đối với người không có thẻ bảo hiểm y tế.
Sẽ tăng trong mấy ngày tới.
Không chỉ riêng anh và rất nhiều người còn chưa có thẻ đều rất lo lắng.
Chúng tôi là dân làm ruộng thì không có thể nộp nhiều tiền, phải lo lắng.
Tôi không có thẻ y tế thì tôi đi khám để mất tiền viện phí.
Tiền chụp chiếu, tiền đủ mọi thứ tiền.
Nếu mà từ mùng 1 tháng 5 mà tăng giá viện phí thì tôi phải mua thẻ. Hiện nay.
Hà Nội có 86,7% dân số trên địa bàn đã tham gia bảo hiểm y tế.
Gồm các đối tượng người già, trẻ em dưới 6 tuổi, người nghèo và cận nghèo.
Chính sách xã hội.
Số chưa tham gia là 13,3% và nhiều nguyên nhân được chỉ ra.
Khi số này chưa mặn mà với tấm thẻ y tế.
Do họ chưa nhận thức được cái tầm quan trọng của cái việc mà tham gia bảo hiểm y tế.
Cái thứ hai là cũng có thể là cũng chủ quan, có thể.

Nhiều người ta chưa thông, đấy, nên ra là cũng còn có cái ngần ngại.
Hoặc là do một số cái vấn đề khác, ví dụ đi làm ăn xa.
Đi có khi đi cả năm, người ta mới về quê dịp Tết, dịp lễ rồi thôi.
Đâm ra là cái nhận thức về cái tham gia bảo hiểm y tế có thể là cũng chưa đầy đủ.
Từ ngày 1 tháng 5 tới, giá dịch vụ y tế áp dụng đối với trường hợp.
Không thuộc phạm vi thanh toán của bảo hiểm y tế.
Sẽ được áp dụng mức tối đa theo thông tư 37/2018 TT-BIT của Bộ Y tế.
Theo tính toán của các chuyên gia, với mức viện phí mới.
Có những dịch vụ người không có thẻ bảo hiểm y tế sẽ phải chi trả tiền với số tiền rất lớn.
Ví dụ với dịch vụ PET CT, nếu người bệnh có bảo hiểm y tế.
Sẽ được quỹ bảo hiểm y tế thanh toán một phần theo quy định, tối đa là 80.
Ngược lại, nếu phải tự thanh toán là 20,5 triệu đồng.
Hay với dịch vụ chụp CT scanner toàn thân.
Từ 256 dãy không thuốc cản quang. Người.
Bệnh không có thẻ bảo hiểm y tế phải trả tới 6,6 triệu đồng. Bây giờ bệnh nhân mà không có thẻ bảo hiểm y tế thì đương nhiên là sẽ phải chi trả nhiều hơn và chi trả sẽ cao hơn, đảm bảo cho cái chất lượng dịch vụ phục vụ cho những bệnh nhân sẽ tốt hơn và nó sẽ tăng bằng với cả giá là đối với những bệnh nhân mà đang có thẻ bảo hiểm bây giờ. Thì theo như mình thì nó sẽ là hợp lý, bởi vì nó sẽ làm tăng chất lượng dịch vụ, đảm bảo cho cái công tác khám chữa bệnh nó sẽ được đảm bảo hơn.
Tăng giá viện phí chắc chắn sẽ trở thành gánh nặng đối với người bệnh.
Đặc biệt là những gia đình không may có người thân mắc bệnh hiểm nghèo.
Nhưng với việc điều chỉnh lần này, cơ quan bảo hiểm xã hội mong muốn.
Đây sẽ là cơ sở tác động đến ý thức tham gia bảo hiểm y tế.
Mọi người sẽ thấy lợi ích khi tham gia bảo hiểm y tế, tiến tới bảo hiểm y tế toàn dân.
Từ Sơn La về Hà Nội thăm em đã thêm một lần nữa lay động trái tim của nhiều người.
Khi biết tin em trai của cậu bé đã không qua khỏi.
Vì sao câu chuyện này lại được báo chí đặc biệt quan tâm?
Và việc cậu bé có hành động dũng cảm và tràn đầy tình yêu với em trai của mình.
Nên được nhìn nhận như thế nào là chủ đề của Cùng dòng chảy báo chí ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi cuộc trao đổi giữa biên tập viên Quang Long.
Và giáo sư tiến sĩ Đặng Cảnh Khanh, nguyên Viện trưởng Viện Thanh niên Việt Nam.
Nhà khoa học, giáo sư tiến sĩ Đặng Cảnh Khanh.
Xin cảm ơn ông đã đến với chúng tôi trong chương trình này.
Kính thưa ông, chúng tôi có những hình ảnh đây ạ.
hình ảnh một cậu bé mười ba tuổi đi vượt hơn một trăm linh km

13 tuổi đi vượt rừng.

Để thăm người em mới sinh ra và đã bị bệnh rồi.
Những ngày qua thì những cái thông tin này lại được báo chí nhắc đến nhiều.
Và tiếp tục làm tâm điểm dư luận của các báo.
Cũng như là chiếm được cái trái tim của những người đọc.
Bởi vì là em của cậu bé thì đã không qua khỏi.
Kính thưa ông, ông nghĩ gì về cái trường hợp cậu bé Sơn La này ạ?
Cái câu chuyện này nó có thể khiến cho tất cả những cái người biết suy nghĩ như chúng ta thì hết sức là xúc động.
Nó nói về một cái tình cảm của con người khi biết những người thân trong gia đình của mình gặp tai nạn.
Thì họ sẵn sàng làm tất cả những cái điều gì mà có thể làm được.
Lúc đó họ không nghĩ đến bản thân mình nữa.
Và nghĩ đến tất cả cái người thân yêu của mình.
Làm sao để những người thân yêu của mình có thể qua được cái cơn nguy hiểm đó.
Đây là một cái tấm gương hết sức là cảm động.
Ở trong lịch sử thì cái thời xưa đấy, thời các cụ thời xưa học ấy, thì nó có một cuốn sách mà vỡ lòng dành cho cái thế hệ cũng trẻ như vậy.
Ở cái tuổi này.
Gọi là cuốn sách Nhị Thập Tứ Hiếu.
Tức là nêu ra 24 cái tấm gương trong cái quan hệ gia đình với nhau.
Thì tôi nghĩ rằng là cái hiện tượng này nếu mà có thể được ghi lại.
Thì nó cũng sẽ là một cái tấm gương ở trong cái xã hội hiện đại này.
Về cái quan hệ gia đình.
Vâng, kính thưa ông.
Đúng là các báo cũng rất là quan tâm đến vấn đề này.
Ví dụ như báo Tuổi Trẻ cũng có một cái bài là.
Vì sao cậu bé đạp xe trên 100 cây số thăm em đã lay động trái tim của mọi người như chúng ta vừa mới bàn luận ấy ạ.
Thì đây là những cái hình ảnh rất là ấm áp của gia đình của em.
Và đây là hành trình của cậu bé đi từ Sơn La đến Hà Nội ạ.
Thì là đã được hơn 100 km rồi.
Và em ấy đã kiệt sức.
Rất may là gặp được những cái người lái xe tốt bụng và đã đưa em ấy xuống Hà Nội.
Và em có cơ hội được gặp người em của mình.
Tuy nhiên thì một cậu bé người dân tộc ở một vùng quê.
Và đã đi một cái chặng đường rất là xa như vậy.
Ở trên một cái xe đạp không có phanh.
Có phải chăng đó cũng là một cái điều cũng rất là nguy hiểm không, kính thưa ông?
Trước hết cái nguy hiểm này thì chúng ta phải hiểu rằng là.
Trong những cái trường hợp mà.
Những cái người mà sống trong cái tình cảm gia đình nó sâu nặng.
Thì trong cái trường hợp họ gặp nguy hiểm.
Thì họ không bao giờ ngại cái nguy hiểm đó.
Và không nghĩ đến bản thân mình.
Như tôi có nói đến cái câu chuyện.
Ở trong cái sách Nhị Thập Tứ Hiếu 24 cái tấm gương trong quan hệ gia đình.
Mà thời xưa chúng ta phải học ấy.
Thì có cái tấm gương là cậu bé tên là Ngô Mãnh.
Tức là trong gia đình ấy thì muỗi rất là nhiều.
Thì ông bố bà mẹ không thể hiểu rằng tại sao mà cứ buổi tối đi ngủ thì.
Con trai mình cũng bằng cái tuổi của em Chiến này.
Thì bao giờ cũng cởi trần.
Thì hóa ra là họ cởi trần.
Anh ta cởi trần là để cho muỗi nó đốt hết vào anh ta.
Để không đốt bố mẹ nữa.
Thì đây là một cái tấm gương mà tôi nghĩ rằng nó.
Khi mà người ta gặp thấy cha mẹ.
Hoặc là những người thân yêu của mình.
Thì người ta sẵn sàng hy sinh.
Và khi hy sinh đấy thì đôi khi nó cũng có những cái.
Mà chúng ta, cái người mà vô cảm.
Thì người ta sẽ nghĩ rằng đó là cái sự hy sinh mang tính mù quáng.
Nhưng mà nếu mà đặt ở cái trường hợp đó thì.
Thì đây là một cái điều hết sức đáng trân trọng.
Vậy thì cái trường hợp của cậu bé Sơn La này.
Em vì quyết chiến.
Thì cũng là một cái hành động.
Gọi là anh dũng trong trái tim của chính gia đình của em phải không?
Vâng, đúng như vậy đấy.
Tức là em ấy sẵn sàng làm những cái điều mà.
Người khác cho rằng nó là hết sức nguy hiểm.
Nhưng mà đối với em ấy.
Thì cái nguy hiểm đó không bằng.
Không bằng cái tình cảm Không bằng cái tình cảm của mình.
Cái điều này thì nó cho thấy rõ rằng là.
Cái điều quan trọng nhất mà chúng ta hiện nay là cần phải nuôi dưỡng cái tình cảm đấy.
Hơn là cái việc mà trách cứ rằng là.
Em ấy đã không quản ngại nguy hiểm.
Bởi vì là tha quản ngại nguy hiểm.
Nhưng mà có thể gặp được em.
Có thể là giúp đỡ gì cho mẹ.
Để mà cứu giúp cho em.
Thì cái nguy hiểm đó.
Nếu so với lại cái mà mình phải lựa chọn.
Thì cái điều mình lựa chọn nó cao quý hơn.
Thì đây là một cái điều chúng ta.
Có lẽ không nên trách em.
Mà nên cảm phục em.
Chỉ có điều là chúng ta hướng em tới.
Một cái gì đó nó.
Tức là nó minh mẫn hơn.
Trong cái việc xử lý.
Vâng, kính thưa ông.
Và rõ ràng thì đây là những hình ảnh rất là ấm áp.
Đây, cái chiếc xe đạp của em đấy ạ.
Không có phanh, không có chuông gì hết cả.
Đây là phần dọc đường của em đi.
Và đây là hình ảnh em trên ô tô đấy ạ.
Những người lái xe rất là tốt bụng.
Đã giúp đỡ em ấy.
Và rõ ràng rằng cái hành động này.
Của em thì đã lay động trái tim của rất là nhiều người.
Như chúng ta nói rất là nhiều lần trong cái chương trình này.
Và rất là nhiều những cái cơ quan tổ chức.
Rồi là cá nhân.
Đã dành những cái phần thưởng cho em ấy.
Và rõ ràng đây là một cái điều mà em đã giúp cho bố mẹ em.
Và chúng tôi tin chắc rằng là.
Một gia đình dân tộc thì sẽ không thể.
Mà có cái kinh tế, kinh phí đó. Vâng.
Thì đã giúp được cho bố mẹ rất là nhiều có phải không?
Điều này thì chúng ta thấy rằng mọi người xúc động.
Là rất là chính xác.
Và tôi cảm thấy rất là vui mừng.
Bởi vì cái dư luận mà cảm động.
Và xúc động trong cái chuyện này.
Nó cao hơn rất nhiều.
So với những cái người mà phê phán em ấy.
Rằng là tại sao mà lại mạo hiểm như vậy.
Trong cái bối cảnh mà bây giờ.
Bao nhiêu vấn đề tệ nạn.
Đối với trẻ em như vậy.
Thì cũng có nhiều người trách.
Nhưng tôi nghĩ rằng cái số lượng.
Cái người mà.
Mà cảm thông với em ấy nó nhiều hơn.
Nó chứng tỏ rằng xã hội của chúng ta.
Lành mạnh hơn rất nhiều.
Bởi vì hàng ngày chúng ta nghe những câu chuyện.
Là cha mẹ bị con hắt hủi.
Đuổi ra ngoài.
Anh em tranh giành nhau miếng đất.
Tranh giành nhau cái nhà.
Thì chúng ta thấy rằng là.
Cái chuyện này nó làm cho người ta thức tỉnh rất là nhiều.
Cái ý nghĩa giáo dục của cái câu chuyện này.
Mặc dù đây là một cái tấm gương rất nhỏ.
Một cái sự kiện rất nhỏ.
Nhưng mà cái ý nghĩa.
Cái tầm cái ý nghĩa của nó.
Cái sự cảm thông.
Cái sự xúc động nó.
Nó làm cho con người.
Buộc con người phải nghĩ về mình.
Nghĩ về xã hội.
Để mà cho xã hội nó tốt hơn.
Quan hệ gia đình nó tốt hơn.
Vâng, như vậy thì đây là một cái câu chuyện rất là nhỏ.
Của một cậu bé.
Cũng bé xíu đấy.
Nhưng mà tuy nhiên thì nó đã.
Tiếp thêm một cái nguồn năng lượng.
Một cái nguồn sinh khí mới.
Cho toàn thể mỗi chúng ta phải không ạ?
Để chúng ta thấy cái giá trị của gia đình.
Sự gắn kết giữa các thành viên.
Là một cái điều hết sức là trân trọng.
Và vẫn đang hiện hữu trong.
Trong xã hội của chúng ta.
Trong cái đất nước của chúng ta.
Có phải không kính thưa ông?
Đúng như vậy.
Tức là cái này nó tạo ra một cái tấm gương.
Một em bé thôi.
Một em nhỏ thôi.
Nhưng nó tạo cho chúng ta một cái tấm gương.
Rằng là trong xã hội chúng ta.
Những người mà sống tình cảm.
Những người mà biết nghĩ đến nhau.
Biết nghĩ đến người khác.
Nó còn rất nhiều.
Đây là một tấm gương nhỏ.
Nhưng mà ý nghĩa thì lại vô cùng to lớn.
Xin cảm ơn giáo sư tiến sĩ Đặng Cảnh Khanh.
Xin kính mời quý vị chúng ta tiếp tục theo dõi chương trình.
Với những tin tức đáng chú ý khác.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 kéo dài 5 ngày.
Hẳn là nhiều người trong quý vị thì đã lên kế hoạch.
Về quê hoặc là đi du lịch cùng với gia đình và người thân.
Vậy thì những gợi ý của chúng tôi sau đây.
Chắc chắn là sẽ giúp ích cho quý vị.
Nếu như quý vị đã lựa chọn được điểm đến.
Thì phương tiện di.
và truyền thông của quý vị
Chi phí cho chuyến đi.
Chắc chắn là điều phải lưu tâm rồi phải không ạ?
Và tin vui là bắt đầu từ ngày hôm qua.
Thì người dân đã có thể mua vé tàu hỏa.
Và thanh toán bằng ví điện tử.
Cụ thể, ngày 23 tháng 4.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội.
Và công ty cổ phần công nghệ Vimo.
Đã ra mắt dịch vụ mua vé tàu qua ví điện tử Vimo.
Theo đó, tất cả các bước chọn chuyến đi.
Số lượng hành khách, thời gian đi.
Loại chỗ ngồi, thanh toán và xuất vé.
Đều được thực hiện hoàn toàn online.
Nhằm tiết kiệm thời gian và phục vụ nhu cầu.
Của hành khách mọi lúc mọi nơi.
Để sử dụng dịch vụ, hành khách chỉ cần.
Tải ứng dụng ví điện tử Vimo.
Còn để thanh toán, khách hàng chỉ cần sử dụng.
Các loại thẻ thanh toán như Visa, Mastercard.
Và thẻ ATM của hơn 20 ngân hàng.
Liên kết thanh toán trên ví điện tử Vimo.
Đó là di chuyển bằng tàu hỏa.
Còn đối với những hành khách có nhu cầu đi lại bằng máy bay.
Thì thông tin tiếp theo đây sẽ vô cùng là bổ ích.
Đó là Vietnam Airlines.
Tổng công ty Hàng không Việt Nam.
Biết là từ ngày 26 tháng 4 năm 2019.
Vietnam Airlines chính thức ra mắt dịch vụ.
Làm thủ tục lên máy bay qua điện thoại.
Dịch vụ được sử dụng cho các chuyến bay nội địa của Vietnam Airlines.
Khởi hành từ sân bay Tân Sơn Nhất.
Và tiếp tục được nghiên cứu để mở rộng.
Đến các sân bay khác trong thời gian tới.
Để làm thủ tục lên máy bay qua điện thoại.
Hành khách chỉ cần gọi điện đến tổng đài.
1900 6265 từ 8 giờ đến 17 giờ hàng ngày.
Với cước phí 5.000 đồng một phút.
Thời gian để hành khách làm thủ tục qua điện thoại.
Là từ 12 tiếng cho đến 2.
Tiếng trước giờ khởi hành.
Dưới sự hỗ trợ của tổng đài viên.
Hành khách sẽ được xác nhận lịch trình chuyến bay.
Lựa chọn vị trí ghế ngồi theo ý muốn một cách dễ dàng.
Thẻ lên máy bay sẽ được cung cấp cho hành khách.
Tại quầy làm thủ tục D1.
Nhà ga nội địa, sân bay Tân Sơn Nhất.
Dịp nghỉ lễ này.
Nếu như quý vị lựa chọn đến du lịch.
Tại tỉnh Quảng Ninh.
Thì sẽ có thể hòa mình vào chương trình nghệ thuật.
Lễ hội đường phố Carnival.
Sẽ được tổ chức vào ngày 28 tháng 4.
Tại thành phố Hạ Long.
Chương trình nghệ thuật Carnival Hạ Long 2000.
hai nghìn mười chín được xây dựng với các tiết mục
Đặc sắc vui tươi của miền đất.
Du lịch sôi động, thân thiện, mến khách.
Phần biểu diễn đường phố Carnival.
Từ 15 cho đến 16 giờ ngày 28 tháng 4.
Phục vụ người dân và du khách.
Tại khu vực vòng xuyến đài phun nước.
Trước cửa khách sạn FLC Grand Hạ Long.
Đi dọc đường phía trước Trung tâm Hội nghị Quốc tế.
Phần chương trình nghệ thuật Carnival Hạ Long.
Diễn ra vào 20 giờ cùng ngày.
Tại Trung tâm Tổ chức Hội nghị Quốc tế.
Với khoảng 1.200 chỗ ngồi.
Cùng với sự góp mặt của các ca sĩ, nghệ sĩ.
Hàng đầu Việt Nam.
Nếu như không thích sự sôi động của âm nhạc.
Và lễ hội thì quý vị lại có thể tìm đến.
Sự trải nghiệm và thưởng thức.
Những phong cảnh thiên nhiên hùng vĩ.
Và Quảng Bình sẽ là một lựa chọn thú vị.
Tại đây, Ủy ban nhân dân tỉnh vừa mới mở.
Một tuyến du lịch đường sông.
Tham quan các làng nghề vô cùng độc đáo.
Với mong muốn mang lại sự khám phá.
Và trải nghiệm mới.
Và giúp cho du khách có thêm sản phẩm du lịch mới.
Khi đến với di sản thiên nhiên thế giới Phong Nha Kẻ Bàng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình.
Đã cho phép mở tour du lịch khám phá sông Son.
Và thăm các làng nghề ven sông.
Đến với tour du lịch này.
Du khách sẽ được đi trên du thuyền.
Để ngắm nhìn cảnh vật núi non hùng vĩ.
Dọc bờ sông Son và sông Danh.
Đến tham quan nhà thờ cổ Gia Hưng hơn 100 năm tuổi.
Trải nghiệm nghề nuôi cá lồng trên sông.
Thăm các làng nghề làm nón, làm bánh đa.
Và đặc biệt là được trải nghiệm cuộc sống của cư dân.
Ở hai bên bờ sông.
Thưa quý vị, mặc dù lực lượng chức năng.
Thành phố Hồ Chí Minh đã và đang quyết liệt.
Trong việc xử lý tình trạng khai thác cát trái phép.
Trên các tuyến sông cửa biển thuộc địa bàn.
Song vẫn tồn tại nhiều hạn chế.
Ảnh hưởng xấu đến môi trường và an ninh khu vực.
Theo thống kê của lực lượng chức năng.
Hầu hết phương tiện vi phạm có tải trọng hơn 1.000 tấn.
Bị bắt về hành vi này.
Đều từ các tỉnh phía Bắc vào.
Nên chỉ xử lý theo trường hợp bắt quả tang.
Phạt cá nhân điều khiển phương tiện.
Chứ chưa xử lý được chủ phương tiện.
Bên cạnh đó, hầu hết các công trình.
Kể cả công trình có vốn công ít.
Quan trọng cho sự phát triển kinh tế quốc gia.
Đều sử dụng cát khai thác trái phép.
Trong khi đó mức phạt thì tương đối nhẹ.
Người vi phạm khi bị phát hiện thường bỏ chạy.
Xả cát xuống biển tẩu tán tăng vật.
Tránh bị tịch thu phương tiện.
Những năm trở lại đây, tình trạng đã ở mức báo động.
Nguyên nhân là khan hiếm vật liệu xây dựng.
Nhất là cát san lấp.
Các đối tượng tổ chức khai thác có quy mô diễn ra rầm rộ.
Nhất là vào ban đêm.
Với nhiều thủ đoạn tinh vi nhằm né tránh sự kiểm tra.
Của cơ quan chức năng.
Sau những tranh cãi về thu phí thân nhân người bệnh.
Tại bệnh viện đa khoa khu vực quận Thủ Đức.
Sở Y tế tp hcm đã thống nhất.
Các phương án triển khai dịch vụ tiện ích.
Phục vụ người bệnh và thân nhân người bệnh.
Tại các bệnh viện trên địa bàn.
Sở Y tế tp hcm yêu cầu các bệnh viện.
Tăng cường truyền thông đến người bệnh và thân nhân người bệnh.
Phối hợp tốt với bệnh viện.
Trong việc tuân thủ các nội quy sinh hoạt.
Của thân nhân người bệnh.
Trong thời gian lưu trú tại bệnh viện.
Góp phần tạo môi trường chăm sóc tốt nhất cho người bệnh.
Đồng thời các bệnh viện không được thu phí.
Các dịch vụ tiện ích tối thiểu.
Phục vụ người bệnh và thân nhân người bệnh.
Như nhà vệ sinh, nước rửa tay, xà bông rửa tay.
Nước uống, thang máy, nơi sạc điện thoại.
Và các tiện ích khác có trong cơ cấu giá dịch vụ khám chữa bệnh.
Sở Y tế cũng yêu cầu các bệnh viện sửa chữa nâng cấp.
Và đảm bảo nhà vệ sinh luôn sạch đẹp.
Đáp ứng mong đợi của người bệnh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, tình hình nắng nóng kéo dài liên tục nhiều tháng qua.
Khiến các mặt hàng nước giải khát trở nên đắt hàng.
Tuy nhiên, người dân vẫn chưa chú trọng nhiều.
Đến vấn đề an toàn vệ sinh khi sử dụng mặt hàng này.
Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Nam Bộ nói chung đang nắng nóng gay gắt.
Nhiệt độ ngoài trời vào buổi trưa lên đến 35 36 độ C.
Để giảm nhiệt.
Người dân thường sử dụng các loại nước uống làm sẵn.
Theo đó, nhiều mặt hàng nước giải khát như.
Trà tắc, sinh tố nước mía, dừa tắc, trái cây.
Nước ép, chè giải nhiệt tiêu thụ mạnh.
Đây là thức uống giải nhiệt được nhiều người lựa chọn.
Vì giá cả vừa túi tiền.
Mỗi ly trà tắc khoảng 10 đồng.
Sinh tố giao động 15 đến 20 đồng một ly.
Nước mía vỉa hè trung bình 8 đến 12 đồng một ly.
Những sản phẩm chế biến từ cây cỏ.
Như mía lau, rễ tranh, mũ trơm.
Người bán chỉ cần dùng thùng xốp ướp lạnh.
Để ngay trước hàng quán.
Những nơi không được trưng bày ra lề đường.
Thì ghi tấm biển nước ướp lạnh.
Khách có nhu cầu ghé vào là có người bán nước ngay.
Bao giờ chị mua nước ngoài đường uống hết trơn á.
Duy nhất là có nước ngoài đường là nước cam thôi.
Nhìn ta bắt tận tay đó thì uống.
Nhưng mà mình đâu có biết là rễ cây người ta có rửa sạch hay không.
Rồi rễ cây nó có được phun thuốc hay không mình đâu có biết, nên chị không có.
Nếu mà nước mát thì nếu gì mình uống cho nha đam ra đường phèn.
Nhà nấu cũng được.
Còn không thì mình có biết những chỗ mà mình quen biết.
Chứ nhiều khi uống vỉa hè cũng không bảo đảm cho sức khỏe.
Dù không thực sự yên tâm.
Khi mua các loại nước giải nhiệt không nhãn mát xuất xứ.
Thường được người bán giới thiệu là do nhà làm tự chế biến.
Nhưng do cần giải khát nhanh chóng, tiện lợi.
Nên đa phần người mua chỉ hỏi qua loa vài câu.
Về loại nước cần mua và sử dụng.
Chưa kể thời điểm này dịch vụ bán nước giải nhiệt online.
Đua nhau giới thiệu đủ các loại nước, chè giải nhiệt.
Kèm với quảng cáo và hình ảnh sản phẩm rất bắt mắt.
Nhưng đa phần cũng là các loại nước tự pha chế không nhãn mát.
Người mua chỉ biết xuất xứ thành phần sản phẩm từ chủ hàng.
Còn thực tế nó được pha chế như thế nào, ở đâu?
Thì chỉ có chủ hàng mới biết được.
Nhưng đây lại là kênh bán hàng có doanh thu cao nhất.
Vì khách có nhu cầu sẽ được giao hàng đến tận nơi.
Theo ghi nhận được biết, vào mùa nắng nóng này.
Một trang bán nước giải nhiệt online.
Giao hơn 100 chai mỗi ngày, tăng gấp 3 đến 4 lần ngày thường.
Nên nguồn nguyên liệu cũng quá tải, phải thu gom ở nhiều nơi.
Nguồn gốc xuất xứ của nguyên liệu cũng bị xem nhẹ.
Ví dụ bây giờ trời nắng thì mình bán thì gấp đôi ngày thường.
Nhưng mà người ta thường là uống nước suối với nước cam vắt nhiều.
Mình lấy là mối hồi đó giờ bảo đảm vệ sinh.
Thứ hai là mấy cái này ở nhà mình làm nè.
Trứng muối nhà làm.

Mình không có những cái hũ sẵn như người ta.
Là có chất bảo quản người ta để quanh năm suốt tháng.
Mình chỉ bán trong vòng được mấy mấy ngày rồi mình nấu cái mới.
Vào mùa nắng nóng, nhu cầu uống nhiều nước là tất yếu.
Nhưng để vừa giải nhiệt nhưng phải bảo đảm an toàn về sức khỏe.
Người dân cần chú ý chọn lựa sản phẩm phải đảm bảo vệ sinh.
Biết được nguồn gốc xuất xứ, tránh sử dụng sản phẩm trôi nổi để lâu ngày.
Vâng, quay trở lại với câu chuyện về tiêm chủng.
Mà chúng tôi đã đề cập ở phần đầu của chương trình.
Theo Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, tại Việt Nam.
Từ năm 1985, chương trình tiêm chủng mở rộng.
Đã được triển khai tại 100% các tỉnh thành phố trên cả nước.
Sau hơn 30 năm triển khai chương trình tiêm chủng mở rộng.
Với việc đạt và duy trì tỷ lệ tiêm chủng cao hơn 95.
Việt Nam đã thanh toán được bệnh bại liệt vào năm 2000.
Loại trừ uốn ván sơ sinh vào năm 2005.
Và bảo vệ thành công kết quả này từ đó cho đến nay.
Chính vì nhờ tiêm chủng nên các bệnh truyền nhiễm nguy hiểm.
Như là sởi, bạch hầu, ho gà, uốn ván.
Cũng đã giảm hàng chục cho đến hàng trăm lần.
Tuy nhiên vài năm trở lại đây.
Thì nhiều ông bố bà mẹ ở Việt Nam.
Thì lại chủ trương là quay lưng lại với việc là tiêm chủng vaccine.
Số lượng phụ huynh lựa chọn bài trừ vaccine ngày càng tăng.
Mà không lường được những mối nguy hại từ quan niệm này.
Không chỉ cho sức khỏe, tính mạng của trẻ.
Mà còn khiến lỗ hổng về miễn dịch trong cộng đồng ngày càng lớn.
Tiêm vaccine phòng bệnh là phát minh vĩ đại của nhân loại.
Giúp phòng tránh rất nhiều loại dịch bệnh nguy hiểm.
Tuy nhiên, không có vaccine nào là an toàn tuyệt đối.
Và chính những trường hợp sốc phản vệ hiếm hoi.
Khiến nhiều người đã quay lưng lại với tiêm chủng.
Gần đây, trên trang mạng xã hội xuất hiện nhiều cá nhân.
Hội nhóm kêu gọi chống tiêm vaccine.
Và dẫn các nghiên cứu từ nước ngoài về tác hại của vaccine như.
Vaccine viêm gan B gây nguy cơ tử vong ở trẻ sơ sinh.
Có khoảng 730.000 trẻ em Philippines.
Có nguy cơ nhiễm bệnh sốt xuất huyết nặng hơn do chích vaccine sốt xuất huyết.
Chấn thương do vaccine gây ra.
Không ít cha mẹ đặt niềm tin vào những thông tin này.
Và đánh mất niềm tin vào việc tiêm vaccine.
Mình có bạn mới sinh em bé.
Bản thân mình biết mặt trái của vaccine.
Mà không dám nói với bạn.
Mình biết là bạn sẽ chỉ nghe bác sĩ mà thôi.
Nghĩ sao mà tiêm vậy bạn?
Sau khi tìm hiểu thì mình đang rất hối hận.
Vì đã tiêm cho con bao nhiêu là thuốc độc vào người.
Sắp tới phải thải độc cho con thôi.
Con mình tiêm lao mà vẫn sợ bị nhiễm lao.
Điều trị mất hơn một năm.
Sau đó là đến mẹ cũng bị lao.
Không nên tiêm vaccine.
Bú mẹ hoàn toàn là tốt nhất cho con. Đầu năm 2000.
đầu năm hai nghìn mười chín
Ở Hà Nội ghi nhận nhiều trường hợp phản ứng nặng sau khi tiêm chủng.
Ngay cả tại những cơ sở tiêm chủng.
Dù đã cho con đi tiêm chủng.
Nhưng các bố mẹ cũng không khỏi lo lắng về vấn đề phản ứng sau tiêm.
Khi mà ngày càng có.
Nhiều những vụ việc sốc phản vệ khi tiêm chủng.
Đã tiêm phòng vaccine nhưng vẫn bị bệnh.
Không phải là trường hợp hiếm.
Tại khoa nhi Bệnh viện Phổi Trung ương.
Bé Khánh 4 tuổi.
Đang nằm điều trị.
Đã 2 tuần do bệnh lao cột sống.
Bà bé Khánh cũng như rất nhiều phụ huynh khác.
Đang dần mất niềm tin.
Vào việc vaccine có thể phòng ngừa được bệnh.
Cháu tiêm chủng rồi. Trước khi sinh là.
Sau khi sinh một tháng.
Là được tuyên truyền.
Theo chương trình của Bộ Y tế.
Cũng có nhưng mà do là không rõ nguyên nhân.
Từ nguồn lây nào.
Đâm ra là.
Cũng không biết được là do đâu. Hẹn đến ngày 11 tháng.
Có rất nhiều nguyên do.
Khiến một bộ phận người.
Quay lưng lại với tiêm chủng.
Nghi ngại về chất lượng của vaccine.
Lo ngại về tính an toàn sau tiêm chủng.
Hay ngả theo các trường phái.
Chữa bệnh thuận tự nhiên.
Những hội nhóm anti vaccine như thế này.
Càng làm cộng đồng thêm hoang mang.
Về chất lượng của tiêm chủng.
Thực ra thì bây giờ trên trào lưu mạng.
Có rất nhiều mẹ.
Có hẳn hội nhóm là anti vaccine.
Tức là chả tiêm chủng gì cho con.
thậm chí còn sinh đẻ cũng thật ra là không có tiêm chủng
Thuận theo tự nhiên.
Tuy nhiên, khoa học càng phát triển.
Người ta càng nghiên cứu được nhiều vaccine.
Mục đích là vaccine là gì?
Mục đích của vaccine là phòng bệnh.
Chứ không chờ đến khi mà trẻ nhiễm bệnh mình mới điều trị.
Nếu không tiêm vaccine khi dịch bệnh xảy ra.
Thì trẻ sẽ bị nhiễm bệnh hàng loạt.
Còn ngoài ra ở đây chúng tôi cũng đã gặp những trường hợp.
Mà gia đình không cho tiêm vaccine gì cả.
Con dẫn đến lao màng não.
Đến 21 tháng.
Thì xuất hiện lao màng não.
Trong khi đó cái tỷ lệ nhiễm lao của Việt Nam khá là cao.
Nếu được tiêm phòng.
Chắc chắn tỷ lệ đấy sẽ giảm đi.
Cái nguyên nhân thì thực ra là rất là nhiều.
Trong đó cái nguyên nhân chủ quan là chính.
Thì nếu như những cái người đó mà cứ nghe.
Những người khác mà mình không tiêm phòng.
Thì cá nhân mình cũng có nguy cơ mắc bệnh.
Và thứ hai là mình có nguy cơ mắc bệnh.
Lây lan cho những cái đối tượng khác nữa.
Nó ảnh hưởng đến chính.
Ảnh hưởng đến cái miễn dịch cộng đồng.
Ví dụ như là bệnh sởi.
Thì thế giới người ta cũng nói rằng.
Ví dụ như trên 95% dân số mà được tiêm phòng.
Phòng bệnh sởi.
Thì dân số đó sẽ không bị mắc bệnh.
Nhưng nếu mà cái con số đấy giảm.
Thì càng giảm thì nó tăng cái nguy cơ.
Có thể gấp đến 3 4 lần để bùng phát một cái đợt dịch.
Cho cộng đồng.
ước tính năm hai nghìn mười bảy
Mười bảy, có khoảng 1,5 triệu trẻ em tử vong.
Vì các bệnh có thể phòng ngừa được.
Lý do phổ biến là do các gia đình.
Trì hoãn hay từ chối không cho con mình sử dụng vaccine.
Vì thấy không cần thiết.
Và tâm lý hoài nghi đối với vaccine.
Chính điều này đã dẫn đến.
Một số dịch.
Bệnh bùng phát.
Trong đó có dịch sởi bùng phát một cách đáng báo động.
Việc không chắc chắn về thông tin.
Liên quan đến vaccine trên internet.
Vào mạng xã hội.
Cũng là một trong những yếu tố dẫn đến tình trạng bùng phát dịch bệnh này.
Vâng, qua những ví dụ thì những phân tích vừa rồi.
Quý vị hẳn đã nhận ra chính từ việc.
Từ chối việc tiêm chủng.
Thì sẽ dẫn con người đến nguy cơ.
Bị lây nhiễm bởi các dịch bệnh.
Mà lẽ ra chúng ta hoàn toàn có thể phòng ngừa.
Nhờ tiêm vaccine.
Những hoạt động phong phú của tuần lễ tiêm chủng thế giới năm nay.
Hy vọng là sẽ giúp cho người dân.
Đặc biệt là các phụ huynh có con nhỏ.
Nhận thức được đúng đắn và đầy đủ hơn.
Về tầm quan trọng của tiêm chủng.
Từ chối tiêm chủng không chỉ đặt con người vào rủi ro.
Mà còn xâm phạm lợi ích chung của cả cộng đồng.
Trong đánh giá gần đây.
Vào đầu năm 2019.
Tổ chức Y tế Thế giới đã xếp việc e ngại.
Từ chối tiêm chủng.
Là một trong 10 yếu tố đe dọa sức khỏe toàn cầu.
Bởi vì việc tiêm chủng.
Không chỉ để bảo vệ bản thân.
Mà còn để xây dựng một hệ miễn dịch cho cả cộng đồng.
Người được tiêm chủng đầy đủ.
Sẽ có một hệ miễn dịch khỏe mạnh hơn người không tiêm chủng.
Miễn dịch thì cũng là chủ động.
Hoặc là miễn dịch tự nhiên.
Thì đều là khi mà có tiếp xúc với nguồn bệnh.
Thì cơ thể sẽ sinh kháng thể ra để phòng cái bệnh đó.
Tuy nhiên như mình nói rồi.
Nếu như là tiêm vaccine là mình có một cái miễn dịch chủ động.
Thì khi tiêm phòng thì một là.
Có thể mình sẽ không mắc bệnh đó.
Hai là nếu có mắc thì cái tỷ lệ.
Biến chứng nó sẽ giảm rất nhiều.
Và cái biểu hiện của bệnh cũng nhẹ nhàng hơn.
Ví dụ như là bệnh thủy đậu.
Thì khi tiêm phòng nếu chúng ta có tiêm nhưng vẫn có thể mắc.
Nhưng mà nó chỉ là các cái biểu hiện ngoài da.
Và những cái nốt nó rất là nhỏ.
Đấy là mức độ ít, tránh được những cái biến chứng nặng. Thế còn.
Nếu như không tiêm phòng.
Thì cái việc mà điều trị nó sẽ kéo dài.
Tốn kém mất thời gian hơn.
Và nó còn nguy cơ lây lan cho cộng đồng.
Hơn 30 năm qua.
Nhờ thực hiện nhiều chương trình lớn về tiêm chủng.
Mà hàng năm số trẻ mắc lao, bạch hầu.
Ho gà, uốn ván, bại liệt.
Sởi, viêm gan B, viêm màng não.
Tại Việt Nam liên tục giảm.
Thậm chí có những dịch bệnh.
Đã được thanh toán hoàn toàn.
Hơn 600 triệu liều vaccine.
Đã được chích miễn phí cho trẻ em và phụ nữ.
Nhờ vậy, giảm tỷ lệ mắc.
Và tử vong của các bệnh truyền nhiễm nguy hiểm.
Có vaccine dự phòng từ hàng trăm.
Đến hàng nghìn lần.
Việc tiêm chủng phòng bệnh là hết sức quan trọng.
Trong việc duy trì các thành quả.
Mà Việt Nam đã đạt được.
Không để nguy cơ dịch bệnh bùng phát.
Vâng, xin mời quý vị cùng đến với những thông tin về dự báo thời tiết.
Tờ Washington Post của Mỹ cho biết.
Nhiệt độ hôm 20 tháng 4 tại Việt Nam.
Thì đã phá vỡ kỷ lục quốc gia.
Qua tất cả các thời kỳ.
Nhiệt độ lên đến gần 43,4 độ C.
Được ghi lại ở huyện Hương Khê.
Của tỉnh Hà Tĩnh.
Mức nhiệt này thì đủ để làm mềm bút sáp màu.
Tan chảy thành sô cô la.
Và đẩy nhiệt độ bên trong chiếc ô tô.
Động ngoài trời vượt quá 60 độ C.
Tuy nhiên nắng nóng thì sẽ.
Vẫn được dự báo là chưa có dấu hiệu dừng lại.
Dự báo có khả năng nắng nóng.
Sẽ kéo dài đến hết tháng.
Và cường độ nóng ngày hôm nay thì sẽ gia tăng.
Ở Nam Bộ thì mức nhiệt phổ biến.
Là từ 35 cho tới 37 độ C.
Có nơi lên đến 38 độ C.
Khoảng thời gian từ 11 h đến 16.
Sẽ nắng rát và nóng nhất trong ngày.
Trong khi đó.
Sau một ngày dịu mát.
Thì Bắc Bộ và Trung Bộ vào ngày hôm nay.
Nắng nóng sẽ lan rộng trở lại.
Từ 35 cho đến 37 độ C.
Là mức nhiệt phổ biến trong khu vực.
Riêng các tỉnh Điện Biên, Sơn La, Hòa Bình.
Vùng núi từ Thanh Hóa.
Đến Thừa Thiên Huế sẽ nằm trong tâm nóng.
Mức nhiệt cao nhất có thể.
Lên đến 39 độ C.
Nắng gay gắt.
Nhiệt độ cao kèm với bụi bặm.
Ô nhiễm thì làm gia tăng nguy cơ.
Mắc các bệnh dị ứng mắt.
Phổ biến là viêm kết mạc dị ứng và viêm giác mạc.
Biểu hiện thường thấy là ngứa đỏ, mắt chảy.
Nước mắt thì kèm cảm giác nóng rát.
Để bảo vệ cửa sổ tâm hồn.
Thì quý vị đừng quên đeo kính râm.
Đội mũ rộng vành.
Mỗi khi tiếp xúc với ánh nắng mặt trời.
Nhất là vào buổi trưa chiều nắng gắt.
Vệ sinh mắt hàng ngày bằng nước muối sinh lý.
Đặc biệt là sau khi đi di chuyển.
Ở ngoài trời thì.
Nơi môi trường khói bụi.
Cần bổ sung các thực phẩm có lợi cho mắt.
Như rau xanh, trái cây, gấc và các loại hạt.
Trong chế độ ăn uống hàng ngày.
Cũng là điều vô cùng có ích cho sức khỏe.
Và cuối cùng sẽ là những thông tin dự báo thời tiết chi tiết.
Cho các vùng trên cả nước.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Những thông tin dự báo thời tiết.
Đã khép lại 60 phút thời lượng.
Của chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.